Tại Trung tâm Báo chí Tp hcm, lãnh đạo Thành ủy, Ủy ban nhân dân Tp hcm.
Họp mặt báo chí đầu năm 2020, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh dự và phát biểu tại buổi gặp mặt.
Thông tin tại cuộc họp, năm 2019, thành phố đạt và vượt 18 chỉ tiêu.
Đặc biệt là thu ngân sách đạt gần 410.000 tỷ đồng, vượt 2,7% dự toán.
Về nhiệm vụ năm 2020, thành phố đưa ra 7 nhóm giải pháp phát triển kinh tế xã hội.
Tập trung 9 nhóm giải pháp thực hiện chủ đề năm 2020 là năm đẩy mạnh hoạt động văn hóa.
Và xây dựng nếp sống văn minh đô thị.
Phát biểu tại đây, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, vừa qua.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương có kết luận về những sai phạm của Ban Thường vụ Thành ủy thành phố.
Nhiệm kỳ 2010-2015, Ban cán sự đảng Ủy ban nhân dân thành phố nhiệm kỳ hai nghìn.
Sắp tới thành ủy sẽ tổ chức kiểm điểm các cá nhân liên quan.
Bài học kinh nghiệm trong công tác xây dựng Đảng cần khắc phục ba điều quan trọng.
Trước hết là thực hiện theo đúng quy chế của cấp ủy các cấp, kế đến phải làm đúng pháp luật.
Đảng phải tự giám sát, tạo điều kiện để nhân dân giám sát.
Trong đó có việc lắng nghe ý kiến của nhân dân qua việc thực hiện quy định 1374 QĐ-TU.